Đảng bộ 11 tỉnh trực thuộc Trung ương đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Được sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến tham dự và phát biểu chỉ đạo tại các đảng bộ.
Sáng nay, Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 19.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng. Phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị thời gian tới tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.

Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đề nghị tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh phát triển công nghiệp, khẩn trương hoàn thành các dự án, đưa vào sử dụng, tạo bước đột phá cho tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng rằng Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Bạc Liêu sẽ tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng và những thành tựu đã đạt được, đoàn kết quyết tâm xây dựng Đảng bộ ngày càng trong sạch vững mạnh, phấn đấu đưa Bạc Liêu phát triển nhanh và bền vững, trở thành tỉnh khá của cả nước vào năm.

Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng nhấn mạnh, tỉnh cần tập trung mọi nguồn lực, chỉ đạo điều hành thực hiện các giải pháp thích hợp để thực hiện tốt nhất các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, Tế và lực của tỉnh ngày càng được tăng cường. Có thể khẳng định đây là những tiền đề cần thiết, những thuận lợi rất cơ bản để tỉnh có thể phát triển nhanh và toàn diện hơn. nhất là tập trung vào 5 trụ cột tăng trưởng và 3 khâu đột phá, đặc biệt lưu ý đến chất lượng hiệu quả và tính bền vững của tăng trưởng, tập trung đẩy mạnh phát triển công nghiệp, tạo động lực phát triển nhanh, Đã tổ chức đại hội và tiến hành bầu cử đoàn đại sớm xây dựng và đưa vào.
Động các khu công nghiệp và khu công nghệ cao, nhất là dự án khu công nghiệp, đô thị và dịch vụ Becamex Bình Định, phát triển du lịch thành nghề kinh tế mũi nhọn, chú trọng phát triển kinh tế biển.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc. Tham dự và phát biểu chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giai đoạn 2016-2020, tăng trưởng GRDP bình quân của tỉnh Tây Ninh đạt 7,2%, cao hơn mức bình quân cả nước. Công nghiệp tăng trưởng khá và đóng góp cao cho tăng trưởng kinh tế, giá trị sản xuất công nghiệp tăng bình quân 15,4%, cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch theo hướng nâng cao chuỗi giá trị, khuyến khích phát triển nông nghiệp sạch công nghệ cao.
Để tạo bước đột phá trong thời gian tới, báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh đề ra nhiều kế hoạch cụ thể, trong đó đặc biệt chú trọng đến tiếp tục phát triển.